Với lý do quen biết nhiều người làm trong các cơ quan nhà nước và có khả năng xin mua được nhà trung cư ở thành phố Đà Nẵng.
Nguyễn Thị Ngọc Trinh tạm trú tại phường Hòa Thọ Đông, quận Cẩm Lệ đã lừa đảo chiếm đoạt gần 100 triệu đồng của một bị hại ở Gia Lai.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng cho biết vừa khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Trinh về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể, theo điều tra, từ tháng 7 năm 2020, biết được một người ở Gia Lai đang có nhu cầu mua nhà ở chung cư nên Trinh đã ngỏ ý muốn giúp đỡ.
Mặc dù biết bị hại không đủ khả năng mua được nhà ở chung cư xã hội, nhưng Trinh vẫn đưa ra những thông tin gian dối để bị hại tin tưởng và giao số tiền 92 triệu đồng.
Sau một thời gian đưa tiền mà không có phản hồi, bị hại đã trình báo cơ quan công an và được biết mình đã bị lừa.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cẩm Lệ đang mở rộng và.
Tìm các bị hại khác có liên quan tới hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của Nguyễn Thị Ngọc Trinh.